Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội thảo Phát triển Thư viện điện tử ở Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu cách mạng công nghiệp 4.0. Chương trình thu hút sự quan tâm của các nhà quản lý.
Nhà nghiên cứu thông tin, thư viện, chuyên gia công nghệ thông tin trong và ngoài nước.
Hiện nay, 98% thư viện đã xây dựng và vận hành thư viện điện tử, hình thành vốn tài liệu điện tử và tài liệu số.
Nhiều thư viện có lượng máy tính đủ đáp ứng nhu cầu sử dụng của bạn đọc, sử dụng nhiều phần mềm quản lý hiện đại.
Tuy nhiên, tốc độ số hóa tài liệu, khả năng chia sẻ dữ liệu, phối hợp công tác của các đơn vị còn nhiều hạn chế.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận làm rõ một số vấn đề như nhận dạng các tác động, cơ hội và thách thức.
Của cách mạng công nghiệp 4 đối với hoạt động thư viện nói chung và thư viện điện tử nói riêng.
Xác định những điểm mạnh và điểm yếu, các giải pháp đột phá nhằm phát triển thư viện điện tử.
Tài liệu số, vấn đề bản quyền trong thư viện điện tử, sự phối hợp tương tác giữa thư viện.
Nhà xuất bản, nhà cung cấp giải pháp công nghệ, đề xuất các nội dung cần quy định về thư viện điện tử.
Trong quá trình xây dựng dự thảo luật thư viện và các văn bản quản lý nhà nước.